Thưa quý vị, theo phát động của Thủ tướng Chính phủ, ngành y tế và các địa phương đã triển khai chiến dịch tiêm chủng thần tốc mùa xuân năm 2024.
Với tinh thần làm việc xuyên Tết, làm ngay, làm tốt, làm hiệu quả trong những ngày nghỉ Tết.
Các lực lượng sẽ đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người để hoàn thành mục tiêu tiêm chủng cho toàn bộ các đối tượng được chỉ định.
Đây là việc làm thể hiện lòng quyết tâm, nỗ lực hết mình của Đảng, Chính phủ, đồng thời là ý chí quyết tâm cao của đội ngũ y tế.
30 sáng ngày 29 tháng Chạp năm Tân Sửu, các y bác sĩ tại điểm tiêm chủng mùa xuân thuộc Trung tâm Y tế quận Hai Bà Trưng vẫn đang triển khai tiêm vaccine cho người dân.
Có lẽ đây là cái Tết đặc biệt nhất đối với họ vì các y bác sĩ vừa phải thực hiện nhiệm vụ trực tại cơ quan, vừa tiến hành tiêm vaccine cho nhân dân.
Thực hiện theo chỉ thị của chính phủ thì giám đốc cũng đã chỉ thị cho toàn bộ nhân viên của chúng tôi.
Trong 9 ngày Tết chúng tôi luôn luôn phải.
Thường trực tại các điểm tiêm chủng để đảm bảo là người dân trên địa bàn được tiêm đủ 3 mũi tiêm dù bất kể thời gian nào.
Và thực hiện theo như thế thì chúng tôi cũng quán triệt là năm nay là chúng tôi là không về quê và chúng tôi luôn luôn thường trực tại đơn vị.
Chiến dịch thần tốc tiêm chủng mùa xuân có ý nghĩa to lớn về nhiều mặt.
Bởi tỷ lệ bao phủ vaccine càng cao, nguy cơ lây nhiễm, số ca mắc, tỷ lệ chuyển nặng và tử vong càng giảm.
Tính mạng, sức khỏe của mỗi người đều rất quý và vaccine là vũ khí.
Là lá chắn hiệu quả nhất để bảo vệ, nhất là với những người cao tuổi, người có bệnh nền.
Đối với cái tình hình dịch bệnh đang rất là phức tạp thì đối với các y bác sĩ nói chung thì đều phải có một cái tinh thần trách nhiệm rất là cao.
Và trong trực cũng như là trong vấn đề tiêm chủng và để cho phục vụ cho người dân có thể được một cái Tết vui vẻ.
Thì chúng tôi là những y bác sĩ thì ngày này thì đáng nghĩa là phải được bên gia đình.
Vui vẻ ăn Tết bên gia đình thì lúc nào cũng phải sẵn sàng với một cái tinh thần trách nhiệm cao nhất để mục đích an toàn cho người dân.
Chiến dịch tiêm mùa xuân này thì các bác sĩ làm việc rất là chăm chỉ và rất là nhiệt tình thôi.
Việc triển khai này nó sẽ tạo điều kiện cho những người bận rộn mà chưa có thời gian tiêm.
Nó giúp cho em tiêm được trước Tết để có thể ăn Tết yên tâm hơn.
Tỷ lệ bao phủ vaccine là yếu tố tiên quyết để cùng với thuốc điều trị và ý thức người dân.
Giúp chúng ta có thể tự tin, yên tâm mở cửa trở lại an toàn các hoạt động kinh tế xã hội trong thời gian sớm nhất.
Phải tranh thủ từng giờ, từng ngày, chạy đua với thời gian để triển khai chiến dịch tiêm chủng mùa xuân.
Hoàn thành mục tiêu tiêm chủng sớm thì nhiều người sẽ được bảo vệ, nhiều cơ sở kinh tế được mở cửa.
Nhiều người lao động được trở lại làm việc, học sinh lại được cắp sách tới.
Bất cứ đâu vào bất cứ thời gian nào nếu có tin báo phát hiện tội phạm.
Đó là tinh thần mà mỗi cán bộ chiến sĩ làm công tác truy nã truy tìm đã xác định khi khoác trên mình màu áo công an.
Vâng, Tết đến xuân về là lúc mà mọi người tìm về quây quần bên gia đình.
Ai cũng mong được đoàn tụ gặp mặt với người thân, bạn bè.
Mong muốn ấy tưởng chừng như bình thường với nhiều người.
Thế nhưng đối với những chiến sĩ cảnh sát truy nã thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cao Bằng lại là điều không hề dễ dàng.
Sắc Tết đã ngập tràn trong từng góc phòng nhỏ của đội truy nã truy tìm công an tỉnh Cao Bằng.
Nhưng cái Tết đúng nghĩa có lẽ vẫn còn rất xa đối với các đồng chí nơi đây.
Báo cáo các đồng chí là theo thông tin mà cơ sở cung cấp thì hiện tại thì đối tượng từ Trung Quốc.
Nó trốn về thăm người thân để ăn Tết Nguyên đán.
Em tập trung triển khai luôn trong thời gian hôm nay.
Thời gian tôi biết là dịp này là Tết nhất đến nơi rồi.
Nhưng mà chúng ta vì nhiệm vụ chung thì anh em triển khai ngay.
Sau khi hoàn thành nhiệm vụ rồi thì.
Chúng ta sẽ về gia đình ăn Tết gia đình sau. Đề nghị các đồng chí ăn.

Tốt nhiệm vụ. Em triển khai nhân viên nhất trí chuẩn bị công cụ hỗ trợ.
Nhận thông tin và sẵn sàng hoàn thành bất cứ lúc nào, bất cứ nhiệm vụ nào khi mà đối tượng mà có thông tin xuất hiện.
Không kể ngày đêm, ngày Tết, ngày lễ, khi nào mà có thông tin là anh em cũng phải lên đường ngay.
Vì vậy là chúng tôi cũng động viên anh em trong đội là cố gắng hoàn thành xuất sắc cái nhiệm vụ mà được lãnh đạo đơn vị giao cho.
Để hoàn thành cái chỉ tiêu và đấy là niềm vui đón Tết của chúng tôi. Gần.
Năm khoác trên mình màu áo lực lượng cảnh sát và hơn 10 năm làm trong lĩnh vực truy nã truy tìm.
Nhưng với Trung tá Hoàng Châu Quỳnh thì việc đón Tết cùng người thân chỉ đếm trên đầu ngón tay.
Là vợ người lính công an, đặc biệt lại công tác trong lĩnh vực truy nã, chị Nga luôn là hậu phương vững chắc, ủng hộ chồng hết mình.
Để anh Quỳnh có thể hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Những khoảnh khắc được quây quần bên gia đình thực sự quý giá đối với mỗi chiến sĩ, là nguồn động lực vô hạn giúp các anh cống hiến cho đất nước.
Từ khi lấy nhau ấy thì là chồng thường thường là đi công tác xa nhà.
Và đặc biệt là cái công việc của anh là bên phòng truy nã thì là anh thường thường phải đi.
Mà cái nhiệm vụ đặc biệt của anh thì đôi khi là khi mà gia đình ấy thì là Tết đến thì nhìn gia đình mà sum vầy ấy.
Thì cũng hơi chạnh lòng, nhưng mà vì công việc thì cũng động viên anh là hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Là vợ con thì luôn luôn ở nhà là cái niềm tự hào là cho anh, là để anh đi hoàn thành công tác là.
Vợ con vẫn tổ chức và mong chờ là đón chồng khi mà xong hoàn thành nhiệm vụ trở về.
Có hậu phương vững chắc cũng là nền tảng giúp các cán bộ chiến sĩ yên tâm công tác.
Tết đến cũng là khoảng thời gian bận rộn nhất đối với người chiến sĩ cảnh sát truy nã.
Bởi đây là khoảng thời gian các đối tượng liên hệ về với người thân.
Từ những manh mối quý giá này, lực lượng công an luôn sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ.
Bất kể ngày đêm, lễ Tết để không bỏ sót bất kỳ trường hợp nào, đảm bảo an toàn, an ninh trật tự cho bà con yên tâm đón Tết. Lực lượng cảnh sát hình sự nói chung và lực lượng cảnh sát truy nã nói riêng luôn luôn phải xác định là ăn Tết là Tết sau so với các.
đảm bảo an toàn an ninh trật tự cho bà con yên tâm đón tết
Các cán bộ chiến sĩ của đội truy nã truy tìm phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cao Bằng.
Phải túc trực để nắm bắt thông tin, bắt giữ tội phạm.
Đó là nhiệm vụ, là trách nhiệm.
Nhưng thực sự phải rất tâm huyết và yêu nghề.
Thì các cán bộ chiến sĩ truy nã tội phạm mới đạt được thành công như vậy.
Những thành công đó đã trực tiếp góp phần bảo đảm sự bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Thưa quý vị.
Tết đến xuân về khiến cho ai cũng cảm thấy phấn chấn.
Thế nhưng đối với những hoàn cảnh kém may mắn thì niềm vui thật khó trọn vẹn.
Đồng cảm với những hoàn cảnh khó khăn, người ốm đau, bệnh tật.
Trong gần 30 năm qua, với ý niệm đạo đời tương đắc.
Đem một ít công sức tài vật của mình làm công quả giúp người giúp đời.
Lương y Nguyễn Bá Nho đã khám chữa bệnh giúp người nghèo bằng tấm lòng nhân ái.
Phòng khám thiện tâm của lương y Nguyễn Bá Nho ở huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Đã trở thành ngôi nhà yêu thương của hàng nghìn bệnh nhân nghèo có hoàn cảnh khó khăn.
Nhân dịp Tết đến xuân về, lương y Nguyễn Bá Nho luôn dành tặng những bệnh nhân nghèo.
Những món quà ý nghĩa giúp họ vơi bớt nỗi đau bệnh tật để đón một mùa xuân mới ấm áp.
Chị Phạm Thu Hoài ở quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội phát hiện bị u tuyến giáp năm 2002.
Đến năm 2005 thì phát hiện bị u tuyến yên.
Sau khi phát hiện bệnh, chị cũng đi chữa trị khắp nơi nhưng bệnh tình không cải thiện.
Sau đó, chị gặp được lương y Nguyễn Bá Nho trong tình trạng bệnh đang diễn biến rất xấu.
Lương y Nguyễn Bá Nho cũng đã khám và cấp thuốc miễn phí cho chị.
Quá trình điều trị bệnh của chị kéo dài nên kinh tế gia đình rất eo hẹp.
Biết được hoàn cảnh của gia đình chị khó khăn, ông Nho đã hỗ trợ tiền thuốc men.
Bệnh tình của chị Hoài không chịu được lạnh.
Ông Nho còn cho gia đình tiền mua máy sưởi cũng như tiền điện để sưởi ấm cho chị Hoài trong mùa đông giá lạnh.
Sau một thời gian uống thuốc, bệnh tình của chị Hoài đã cải thiện rất nhiều.

bệnh tình của chị hoài đã cải thiện rất nhiều
Phòng khám của lương y Nguyễn Bá Nho đã tiếp đón, khám và điều trị cho hàng trăm lượt bệnh nhân.
Từ những người bệnh mắc chứng đau dạ dày, bệnh xương khớp cho đến những bệnh hiểm nghèo.
Trong khám chữa bệnh, ông chỉ lấy tiền công rất ít, chủ yếu là chữa bệnh miễn phí cho người nghèo, đối tượng chính sách.
Với những người nghèo, gia đình chính sách, con thương binh, lương y Nguyễn Bá Nho sẵn sàng cứu giúp chữa bệnh miễn phí.
Và cấp phát thuốc đến khi khỏi hẳn bệnh.
Trong năm 2021, đã có hàng trăm lượt bệnh nhân nhận được sự cứu giúp chữa bệnh miễn phí của lương y Nguyễn Bá Nho. Cũng nhiều người đến đây, thì có những người thì có cháu thì bị u não này, thế thì có cháu thì nó bị bệnh tim bẩm sinh này, thì các cháu ở trong miền Nam thì chúng tôi cũng gửi thuốc miễn phí về, kể cả những người cao tuổi, một số những người bị ung thư vú, ung thư gan, như hiện nay là không có tiền chạy chữa được xuống đây chúng tôi cũng chữa miễn phí cho. Thế rồi thì là một số bệnh như thần kinh tọa này, u xơ tử cung thì cũng có những người cũng không có.
Mỗi dịp Tết đến xuân về, Lương y Nguyễn Bá Nho lại tổ chức những buổi trao quà từ thiện cho các bệnh nhân nghèo.
Được tận tay trao những món quà Tết là những lọ thuốc cứu chữa cho người bệnh mà chính tự tay ông bào chế ra.
Lương y Nguyễn Bá Nho thấy cuộc sống trở nên có ý nghĩa hơn khi bản thân đã giúp được nhiều người có hoàn cảnh khó khăn.
Giúp họ đương đầu với bệnh hiểm nghèo và từng bước loại bỏ bệnh.
Tật ra khỏi cơ thể để sống khỏe mạnh hơn.
Tất cả những gia đình nào trong toàn quốc này mà có những hoàn cảnh mà nó khó khăn về tài chính.
Khó khăn về cái điều kiện để chữa bệnh thì đến đây là công ty chúng tôi, cái phòng khám chúng tôi sẽ giúp đỡ đầy đủ. Cũng mong muốn là được giúp đỡ được cho nhiều người, người ta trải qua được những cái cơn đau, trải qua được những cái khó khăn mà khi mà mắc bệnh mà lại không có tiền thuốc chữa bệnh, hoàn cảnh khó khăn nghèo túng thì.
Chúng tôi đóng góp một phần để xoa dịu nỗi đau của từng con người, của xã hội.
Nói chung đóng góp một phần nhỏ bé và mình cũng cảm thấy nó thanh thản.
Hơn 70 năm tuổi đời, gần 30 năm gắn bó với hoạt động khám chữa bệnh từ thiện.
Mặc dù sức khỏe đã giảm sút, nhưng lương y Nguyễn Bá Nho vẫn luôn cẩn mẫn.
Tận tụy hết lòng vì người nghèo và vì sức khỏe cộng đồng.
Người Việt dù làm gì, ở bất cứ nơi đâu, có lẽ là cũng luôn hướng về quê hương đất nước.
Năm 2021, khi mà thành phố Hồ Chí Minh.
Trải qua đại dịch Covid-19, nhiều bà con kiều bào đã không tiếc công.
Tiếp sức và đồng hành hỗ trợ người dân, chính quyền thành phố vượt qua khó khăn.
Vì lẽ đó thì Tết năm nay với họ thật đặc biệt.
Không khí này, sắc màu rực rỡ, thân quen này.
Luôn là niềm thương nỗi nhớ với anh Nguyễn Ngọc Luận những năm xa xứ.
2 năm qua, dịch Covid-19 khiến công việc kinh doanh.
Và những dự định cá nhân gặp nhiều ảnh hưởng.
Nhưng bù lại, anh có 2 năm tận hưởng trọn vẹn hương vị Tết quê hương.
Cái lần này thì những cái cảm xúc nhiều nhất, dạt dào nhất mà mình thấy là nhất là sau dịch vừa rồi.
Nữa thì mình không nghĩ là chúng ta lại có đón một cái Tết, một cái xuân rất là náo nhiệt và là gần.
Anh Nguyễn Ngọc Luận là doanh nhân có tiếng trên thương trường.
Nhưng có lẽ điều khiến người ta trân trọng là tấm lòng luôn hướng về quê hương đất nước.
tháng năm năm hai nghìn hai mươi một khi thành phố hồ chí minh

Định hoãn kế hoạch trở lại Úc, đi tới những điểm nóng trong tâm dịch, hỗ trợ lương thực.
Thực phẩm cho người khuyết tật, khu cách ly và cả lực lượng tuyến đầu.
Bản thân những người mà ở những cái vùng khác nhau trên toàn thế giới, những kiều bào.
Người ta cũng sẽ có chung tay bằng nhiều cái hình thức mà mặc dù không ai kêu gọi ai.
Mà tự cộng đồng bên đó người ta cũng bàn với nhau, bản thân tụi tôi bên Úc cũng vậy.
Tự bàn với nhau bằng những cái tấm lòng.
Nhỏ nhất thôi cũng được, mỗi người một chút xíu, mỗi người một cái hành động thôi.
Là đã đóng góp được cho bà con rồi, nhưng tôi nghĩ đó là một cái niềm tự hào dân tộc của Việt Nam chúng ta.
Theo gia đình định cư nước ngoài từ năm 3 tuổi, nhưng Tổ quốc vẫn là hai tiếng thiêng liêng tha.
Thiết trong lòng anh Bùi Trung Hậu. Năm qua, cùng với những người bạn của mình, anh Hậu cũng đã có.
Nhiều đóng góp cùng chính quyền và người dân thành phố chống dịch. Đón Tết, cảm nhận sức sống mới của.
Thành phố từ những mất mát tổn thương sau dịch Covid-19, anh không khỏi bồi hồi.
Bên Tây Úc thì cái cộng đồng Việt Nam rất là nhỏ, thì mình cũng không tiếp xúc nhiều. Thì về đây.
Tiếp cận với rất nhiều thì mình bắt đầu hiểu biết là quê hương của mình có nhiều cái ý nghĩa thì mình.
Cảm thấy là mình là người Việt Nam, cho nên đi đâu thì cũng là người Việt Nam, thì mình phải luôn góp sức.
Cho quê hương, để cho quê hương mình lúc nào cũng phát triển.
Với hơn 5,3 triệu người sinh sống, làm việc và học tập ở khắp nơi trên thế giới.
Cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài đã và đang trở thành một trong những nguồn lực quan trọng.
Đóng góp cho quá trình xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước.
2 năm dịch bệnh, những gì kiều bào đóng góp cho thành phố Hồ Chí Minh không chỉ được tính bằng vật chất.
Chúng tôi thấy là cái sự hướng về quê hương, hướng về đất nước, hướng về nguồn cội của kiều bào.
Là một cái điều mà chắc chắn là chúng tôi luôn luôn đón nhận và bà con sẵn sàng trở về.
Để bằng trí lực, vật lực và tâm huyết của mình để góp phần xây dựng đất nước.
Cái điều này thì tôi nghĩ rằng nó có thể được chứng minh cụ thể qua những cái số kiều hối trong những năm gần đây.
Và tôi thấy là bà con mình kiểu gì thì kiểu.
Cũng rất là hướng về thành phố, hướng về Việt Nam.
Mùa xuân này, dẫu còn nhiều khó khăn bộn bề phía trước, song những kiều bào như anh Luận, anh Hậu.
Có lẽ đều sẽ cảm thấy ấm lòng bởi thành phố tràn ngập sắc xuân hôm nay có một phần công sức của các anh trong đó.
Thưa quý vị, với quyết tâm xử lý nghiêm, quyết liệt các đối tượng đốt pháo nổ trái phép.
Gây mất an ninh trật tự và mất an toàn cho nhân dân trong đêm giao thừa.
Ngay trong đêm ngày 29 và rạng sáng ngày mùng 1 Tết, lực lượng công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã phát hiện xử lý 73 vụ với 73 đối tượng đốt pháo và tàng trữ pháo nổ.
Kết quả trong đêm ngày 29 và rạng sáng ngày 1 tháng 1, lực lượng chức năng đã phát hiện 73 vụ với 73 đối tượng đốt pháo nổ trái phép và 2 vụ tàng trữ pháo lậu.
Tăng vật thu giữ gồm 5 hộp pháo hoa nổ chưa qua sử dụng, 41 viên pháo đã qua sử dụng và 65 xác pháo nổ khác.
Ngoài ra, qua công tác vận động đã có 29 người dân đã giao nộp cho lực lượng công an 40 hộp pháo hoa nổ ngay trước giờ giao thừa.
Để có một cái Tết an toàn yên bình cho người dân, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã chỉ đạo tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy tại chợ Quảng Ngãi và các siêu thị.
Trung tâm thương mại trong dịp trước, trong và sau Tết với nhiều phương án, biện pháp cụ thể, xác thực nhằm bảo vệ tính mạng và tài sản cho người dân.
Tết là thời điểm các cơ sở sản xuất kinh doanh, chợ và trung tâm thương mại tập trung một khối lượng lớn hàng hóa để phục vụ thị trường nên nguy cơ cháy nổ rất cao.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh tăng cường công tác kiểm tra đối với các cơ sở nguy hiểm về cháy nổ, các chợ, siêu thị, trung tâm thương mại.
Đối với các vi phạm nghiêm trọng, kiên quyết đình chỉ hoạt động nhằm ngăn ngừa tối đa các nguy cơ gây cháy trên địa bàn.
Đồng thời, hướng dẫn cho các ban quản lý chợ và trung tâm thương mại, siêu thị vận hành hệ thống chữa cháy tại chỗ nhằm kịp thời xử lý khi có cháy nổ xảy ra để người dân được vui xuân đón Tết an toàn.
Nhằm đảm bảo nhu cầu mua sắm của người dân trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 được đảm bảo, mới đây đại diện các siêu thị và chợ đầu mối tại thành phố Hồ Chí Minh để phục vụ nhu cầu mua sắm của người dân, các siêu thị và chợ đầu mối sẽ mở cửa xuyên Tết.
Theo đó, để đáp ứng nhu cầu của người dân, đa số các siêu thị tại thành phố Hồ Chí Minh đều chủ động tăng cường hoạt động, trong đó nhiều siêu thị sẽ mở cửa xuyên Tết hoặc chỉ nghỉ mùng 1 Tết.
Cũng theo đại diện chợ đầu mối và các siêu thị cho biết, trong 3 ngày cao điểm Tết, lượng hàng rau củ quả, trái cây, thịt lợn về chợ dồi dào, giá cả ổn định, riêng thịt lợn có giá nhích lên theo cung cầu thị trường Tết hàng năm nhưng không đột biến.
Vào lúc 8 giờ 45 phút ngày mùng 1 tháng 2, tức là mùng 1 Tết Nhâm Dần, chuyến bay mang số hiệu VJ230 thuộc hãng hàng không Vietjet Air đã đưa 126 hành khách cùng phi hành đoàn từ thành phố Hồ Chí Minh ra sông đất Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh.
Chuyến bay được khởi hành từ cảng hàng không Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh lúc 7 giờ ngày mùng 1 Tết Nhâm Dần và hạ cánh tại cảng hàng không quốc tế Vân Đồn sau 1 tiếng 45 phút bay.
Trong số 126 hành khách có cả khách quốc tế đến từ Hàn Quốc, Đài Loan, Trung Quốc và Nhật Bản. Hầu hết hành khách đều cảm thấy rất thoải mái, vui mừng khi nhận được sự đón tiếp nồng hậu nhiệt tình từ tỉnh Quảng Ninh và sân bay Vân Đồn.
Công tác đón tiếp tuân thủ đầy đủ quy tắc 5K, hành khách đeo khẩu trang, khai báo y tế và được quét thân nhiệt bằng máy đo tự động.
tối một ngày ba mươi một tháng một bộ giao thông vận tải có văn bản yêu cầu cục thu ronaldo bán sáng sáng đầu tented
Có văn bản yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam khẩn trương cấp phép cho hãng hàng không đưa công dân Việt Nam về nước.
Bộ Giao thông Vận tải giao Cục Hàng không Việt Nam chủ động phối hợp chặt chẽ với các cơ quan đơn vị.
Của các bộ ngành và địa phương liên quan, khẩn trương cấp phép cho hãng hàng không chở công dân Việt Nam về nước.
Nhất là từ các địa bàn hiện vẫn còn nhiều công dân ta đang mắc kẹt.
Trước đó trong chiều ngày 31 tháng 1, Cục Hàng không Việt Nam có văn bản gửi Bộ Giao thông Vận tải.
Về việc đưa công dân Việt Nam ở nước ngoài về nước.
Theo đó, Cục Hàng không Việt Nam kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải cho phép triển khai ngay việc thông báo.
Và cấp phép bay cho các hãng hàng không chở công dân Việt Nam về nước trên các chuyến bay thường lệ.
Không thường lệ mà không yêu cầu bất kỳ văn bản xét duyệt nhân sự.
Những yêu cầu về kiểm soát y tế vẫn tuân thủ theo các hướng dẫn của Bộ Y tế nếu tại công văn nêu tại công văn số 10688 ngày 16 tháng 12 năm 2021.
Nối tiếp thành công của 1010 tượng châu sơn mài, chào mừng kỷ niệm 1010 năm Thăng Long Hà Nội vào năm 2010.
Năm nay, nghệ nhân Nguyễn Tấn Phát tiếp tục cho ra mắt bộ sưu tập 2022 tượng hổ sơn mài chào đón xuân Nhâm Dần.
Và vậy năm 2022, tượng hổ này có gì hấp dẫn?
Thì ngay sau đây xin mời quý vị cùng gặp gỡ phóng viên Thu Trang của chúng tôi.
Xin mời quý vị.
Vâng, xin chào quý vị.
lấy ý tưởng xuân nhâm dần hai nghìn hai mươi hai

Nghệ nhân Hà Thành Nguyễn Tấn Phát đã cho ra mắt bộ sưu tập 2022 con hổ để chào đón năm mới.
Ở đây vừa được coi là món ăn tinh thần cho người dân và cũng là để phát huy những giá trị cốt lõi của nghề thủ công truyền thống Hà Thành Thăng Long xưa.
Vâng, và ngày hôm nay mời quý vị và các bạn cùng Thu Trang đến trải nghiệm làm tượng hổ và cùng gặp gỡ nghệ nhân Nguyễn Tấn Phát.
Vâng, xin chào anh Phát ạ.
Thưa anh là để làm ra một tượng hổ thành phẩm thì chúng ta phải trải qua những công đoạn như thế nào ạ?
Để làm ra một cái bức tượng.
Hổ ấy, thì đầu tiên là ta phải tạo dáng trên gỗ.
Thế công đoạn tiếp theo nữa là làm sơn mài.
Thì trong sơn mài thì có, đây là cách mà tôi làm theo cái cách làm truyền thống là sơn mài truyền thống và có khảm chất liệu.
Thì chẳng hạn như trên cái bức tượng này thì những cái phần này là cái phần tôi khảm chai vào này. Đó.
Sau khi khảm chất liệu xong thì đến một cái công đoạn rất là quan trọng nữa, đó là công đoạn phủ màu.
Thế thì cái sơn truyền thống này thì nó.
Nó có một cái đặc điểm hay là ta sẽ phải phủ nhiều các lớp màu lên.
Nhiều cái lớp màu lên để tạo cái bề mặt nó dày dặn, nó đẹp.
Vâng thưa anh, để làm ra được một sản phẩm hoàn thiện đẹp như thế này thì chắc chắn là cái việc lựa chọn nguyên liệu cũng khá là khắt khe.
Vậy thì nguyên liệu chính để làm ra một cái tượng hổ đẹp như thế này thì sẽ là gì ạ?
Để tạo lên một cái bức tượng hổ thì tất nhiên là nguyên liệu tốt thì nó sẽ mang lại cho mình được những cái.

Bức tượng hổ này thì thông thường sẽ được tôi làm bằng gỗ mít.
Gỗ mít thì nó là một cái loại gỗ mà rất là được người Việt ưa chuộng.
Và sơn mài thì những cái nguyên liệu tôi làm sơn mài thì nó đều là những cái nguyên liệu nó rất là tốt và mang những cái tính chất bền vững rất là cao.
Vâng, vậy thưa anh thì mỗi một ngày là sẽ là một công đoạn khác nhau.
Vậy thì để làm ra được một cái sản phẩm tượng hổ hoàn chỉnh thì chúng ta sẽ phải trải qua khoảng bao nhiêu ngày thì mới xong một sản phẩm ạ?
Thông thường một bức tượng hổ thì sẽ phải mất tầm 15 ngày để hoàn thiện bức tượng hổ.
Trong rất nhiều công đoạn như anh vừa nói thì xin anh cho biết là có cái công đoạn nào nó là điểm nhấn để thu hút người trải nghiệm nhất không ạ?
Cái công đoạn điểm nhấn đó chính là cái công đoạn mình dán vàng và dán bạc.
Bởi vì cái tính chất của vàng bạc nó là nó mang yếu tố kim khí.
Nó hút ánh sáng.
Thế nên là khi dán vàng bạc vào thì nó sẽ có những cái độ độ lấp lánh.
Nó sẽ thu hút được cái con mắt của người xem.
Vâng, vậy thì bây giờ em rất là muốn được làm người trải nghiệm trong một số những cái công đoạn như anh vừa nói.
thì bây giờ anh giúp em được trải nghiệm được không ạ
thì bây giờ anh giúp em được trải nghiệm trong một số những công đoạn như anh vừa nói
Vâng, như vậy là sau rất nhiều công đoạn thì cuối cùng tôi cũng đã hoàn thành xong tượng hổ như thế này.
Tốn khá nhiều thời gian và công sức.
Thế nên là để làm được 2022 tượng hổ thì quả là một điều không hề đơn giản một chút nào ạ.
Tuy nhiên khi làm xong thì lại là một cảm giác rất là phấn khởi và tự hào.
Mỗi tác phẩm không chỉ là vật trưng bày mà còn có cả công năng sử dụng phù hợp với nhu cầu của mỗi người nữa.
Có bức tượng thì sẽ là chiếc hộp, có bức tượng thì sẽ lại là lọ hoa, có bức tượng lại là bàn trà.
Và nếu quý vị hãy muốn một lần đặt chân đến làng cổ Đường Lâm để trải nghiệm một ngày làm nghệ nhân.
Thì chắc chắn đó sẽ là những trải nghiệm vô cùng thú vị.
Nhằm chia sẻ những khó khăn của công nhân lao động sau một năm đầy khó khăn do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, các cấp công đoàn thủ đô dự chi khoảng 200 tỷ đồng để hỗ trợ đoàn viên người lao động.
Bên cạnh đó, các công đoàn cấp trên cơ sở, công đoàn cơ sở cũng đã phối hợp với các doanh nghiệp tổ chức hàng nghìn chuyến xe ô tô miễn phí.
Đưa công nhân địa phương, doanh nghiệp mình về quê đón Tết cùng gia đình.
Ngay sau lễ phát lệnh làm hàng đầu xuân, con tàu Cape Square của hãng CMA dài 185 m, có tải trọng hơn 30.000 tấn.
Đã đưa container hàng đầu tiên của doanh nghiệp Việt Nam rời cảng Cát Lái.
Chuyến tàu đầu năm mới đã ra khơi, mở ra nhiều triển vọng về tăng trưởng xuất khẩu cũng như mang theo hy vọng.
Khởi đầu một năm mới thuận buồm xuôi gió cho hoạt động kinh doanh của các doanh nghiệp xuất nhập khẩu.
Các hãng tàu, cảng biển tại thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và vùng kinh tế trọng điểm phía Nam nói chung.
Trong những ngày Tết, trên tuyến cao tốc quốc lộ 45 Nghi Sơn, hàng trăm công nhân vẫn tiếp tục bám công trường.
Quyết tâm đưa dự án hoàn thành đúng tiến độ.
Hiện phần lớn các đơn vị thi công dự án cao tốc đường bộ Bắc Nam giai đoạn 1 đều tình nguyện huy động.
Trên 50% số lượng công nhân ở lại làm xuyên Tết, đặc biệt là những tuyến thuận lợi về nguồn vật liệu.
Lãnh đạo doanh nghiệp cũng cho biết các đơn vị thi công thực hiện theo đúng quy định của luật lao động.
Đảm bảo lương 300% cho công nhân làm việc trong những ngày nghỉ.
Chiều ngày 31 tháng 1, tức ngày 29 Tết, Hiệp hội Ga Việt Nam thông tin, từ ngày 1 tháng 2.
Năm 2022 cũng là mùng 1 Tết Nguyên đán, giá ga bán lẻ trong nước sẽ được điều chỉnh tăng 16.000 đồng.
Một bình 12 kg lên mức 460.000 đồng một bình 12 kg. Giá này đã bao gồm thuế giá trị gia tăng VAT.
Các doanh nghiệp kinh doanh ga cũng khẳng định cửa hàng bán lẻ đều bán hàng xuyên Tết đảm bảo nhu cầu sử dụng của người dân.
Thưa quý vị, năm 2021 được coi là một năm đầy khó khăn của nền kinh tế Việt Nam.
Bởi dịch Covid-19 tác động lên mọi mặt của đời sống.
Tuy nhiên thì trước những khó khăn đó, kinh tế nước ta đã có những bước phục hồi mạnh mẽ hơn bao giờ hết.
Đạt được nhiều thành tích ấn tượng, tạo tiền đề cho sự phát triển kinh tế sau đại dịch.
Và trong chuyên mục Góc nhìn kinh tế của chúng tôi ngày hôm nay.
Mời quý vị cùng nhìn lại những dấu mốc tăng trưởng đáng nhớ của kinh tế Việt Nam trong năm vừa qua.
Tính từ đầu năm đến cuối tháng 12 năm 2021, quy mô kim ngạch xuất nhập khẩu Việt Nam đã đạt trên 633 tỷ đô la Mỹ, trong đó.
Xuất khẩu là hơn 317 tỷ đô la Mỹ, còn nhập khẩu là trên 315 tỷ đô la Mỹ.
Cả năm nay, kim ngạch xuất nhập khẩu dự đoán vượt mốc 660 tỷ đô la Mỹ.
Kết quả này cũng có nghĩa Việt Nam đã nằm trong nhóm 20 nền kinh tế hàng đầu về thương mại quốc tế.
Đặc biệt, dù kinh tế trải qua nhiều biến động, nhưng ngân sách nội địa của nước ta được thu về khá sớm.
Theo số liệu của Bộ Tài chính, tổng thu ngân sách nhà nước lũy kế 11 tháng năm 2021.
Do cơ quan thuế quản lý ước đạt 1,18 triệu tỷ đồng.
Bằng 105,1% so với dự toán và bằng 107,5% so với cùng kỳ năm 2020.
Nếu loại trừ yếu tố gia hạn và một số khoản thu đột biến bằng 104% so với cùng kỳ.
Chúng ta phải thiết kế hồi phục và phát triển lại thị trường lao động.
Một trong ba yếu tố quan trọng của nền kinh tế, trong đó có cái đảm bảo an sinh xã hội.
Đảm bảo đời sống nhân dân để chúng ta khôi phục và phát triển kinh tế của đất nước.
Trong những năm tiếp theo.
Thiệt hại kinh tế do đại dịch trong 2 năm 2020 và 2021 lên đến 37 tỷ đô la Mỹ.
Tuy nhiên, với việc nhìn trực diện, khó khăn không né tránh.
Cùng với đó là sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ.
Và sự sát sao tận tâm của các lãnh đạo cấp cao đã khiến cho bức tranh với gam màu tối.
Ánh lên nhiều điểm sáng vào những tháng cuối năm, bất chấp dịch bệnh vẫn diễn biến phức tạp.
Thưa quý vị, rõ ràng nền kinh tế Việt Nam đã có những bước phục hồi vô cùng mạnh mẽ sau đại dịch.
Tác động của đại dịch Covid-19 lần thứ tư, nhưng không phải không có những khó khăn.
Đặc biệt là khi dịch bệnh vẫn có diễn biến khó lường. Và để giúp quý vị có cái nhìn cận cảnh.
Hơn về bức tranh kinh tế Việt Nam 2021 và những triển vọng kinh tế trong năm hai nghìn.
Phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc trao đổi với tiến sĩ Võ Trí Thành.
Nguyên Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương. Mời quý vị cùng theo dõi.
Tiến sĩ Võ Trí Thành đã nhận lời tham gia chương trình ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa ông, năm vừa qua do dịch Covid-19 diễn biến phức tạp nên nền kinh tế đã gặp rất là nhiều.
Khó khăn. Tuy nhiên, khi trở lại trạng thái bình thường mới, nền kinh tế nước ta đã có những sự.
Hồi phục nhất định. Vậy ông có thể đánh giá những dấu mốc tăng trưởng về kinh tế trong năm vừa qua được không ạ?
Từ tháng 10 khi chúng ta bắt đầu dần mở cửa và một trong những cái có thể nói là một cái thay đổi.
Cái tính bước ngoặt đó chính là cái nghị quyết 128, một cái thông điệp rất rõ với thị trường.
Là từ đó chúng ta sẽ sống chung một cách an toàn với dịch bệnh. Và chúng ta sẽ bắt đầu thấy cái khởi sắc.
Cái phục hồi bắt đầu của kinh tế Việt Nam và ngay cả trong những cái vùng trong tâm dịch. Và.
Chính nhờ đó mà chúng ta thấy là cả ba quý, đúng không? Chúng ta tăng trưởng có 1,4% và riêng quý 3 thì chúng ta tăng trưởng là âm.
Thế nhưng mà cả năm chúng ta được là 2,6 thì chứng tỏ là cái quý 4 ấy, cái đà phục hồi nó là cũng tăng trưởng đâu đó là trên dưới.
Thì đấy là một cái bức tranh là bên cạnh cái nỗ lực của doanh nghiệp, của chính phủ, đặc biệt là cái việc mà chuyển hướng chiến lược trong cái.
Chống dịch, khống chế dịch.
Vậy theo ông, đâu là chìa khóa để mở cửa khôi phục phát triển kinh tế và trong năm 2022 chúng ta cần lưu tâm điều gì để có thể phục hồi và phát triển kinh tế?
Cái thứ nhất là câu chuyện dịch dã. Cái chưa ai dám chắc được là cái dịch này nó sẽ bao giờ nó kết thúc.
Tuy nhiên thì cái điểm tích cực là bây giờ chúng ta đã đẩy nhanh cái tiêm vaccine, độ phủ vaccine của Việt Nam từ cái mức là vô cùng thấp trước tháng 8 thì.
Thì bây giờ cái độ phủ vaccine Việt Nam rất là cao.
Cái vấn đề thứ hai mà người ta bàn rất là nhiều và đặc biệt đối với kinh tế Việt Nam là một nền kinh tế rất là mở.
Vừa qua thì Quốc hội đã thông qua cái chương trình phục hồi và phát triển kinh tế cho năm 22 23 rồi.
Cái gói cũng khá là lớn, khoảng 350.000 tỷ.
Và hỗ trợ cho rất nhiều lĩnh vực từ người lao động, an sinh xã hội, việc làm, y tế.
Và nếu thực hiện tốt thì tăng trưởng kinh tế Việt Nam năm 2022 sáng hơn rất là nhiều.
Kế hoạch là 6, 6,5% và rất nhiều tổ chức dự báo cũng cho rằng là Việt Nam hoàn toàn trong cái bối cảnh đấy.
Chúng ta có thể đạt được cái mức tăng trưởng như vậy và thậm chí là cao hơn ít nhiều.
Nhưng tôi nhấn mạnh lại là cái tăng trưởng ấy chỉ có thể đạt được khi chúng ta thực hiện cái chương trình phục hồi tốt trong cái bối cảnh chung.
Xin được cảm ơn tiến sĩ với những chia sẻ vừa rồi và nhân dịp năm mới xin chúc ông thật nhiều sức khỏe và nhiều niềm vui.